Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt được hung thủ gây án trong vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đối tượng là Phan Danh Hưng, trú tại huyện Diên Khánh, bị bắt giữ vào lúc gần 7 giờ tối qua khi đang lẩn trốn tại núi Hòn Dữ thuộc xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Suốt quá trình truy bắt hung thủ, hàng chục chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an địa phương khắc phục nhiều khó khăn về thời tiết, địa hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp và kỹ thuật nghiệp vụ cùng sự hỗ trợ của chó nghiệp vụ.
Đến hơn 8 giờ tối qua, lực lượng chức năng mới đưa được đối tượng về trụ sở công an xã Diên Lâm.
Bước đầu đối tượng thừa nhận đã dùng dao giết vợ, cháu gái và hàng xóm.
Theo điều tra, Hưng làm phụ hồ, vợ là lao động tự do.
Gần đây hai vợ chồng thường xảy ra cãi vã xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc.
Vào tối 1 tháng 6, trong cơn say, Hưng lớn tiếng đập vỡ nhiều đồ đạc và dọa giết vợ.
Người vợ sợ hãi nên về nhà mẹ ruột ngủ qua đêm.
Đến hơn 5 giờ sáng hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng lẻn vào nhà, chửi, đánh và sát hại vợ.
Cháu gái vợ và người phụ nữ hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại, sau đó đối tượng lẩn trốn.
Quá trình bỏ trốn, đối tượng đã vứt con dao gây án trên đường đi.